Đây là những việc làm đã bị nghiêm cấm, vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, hiện tình trạng này vẫn còn diễn ra ở nhiều địa phương trên cả nước.
Người dân vì quyền lợi trước mắt mà bất chấp hậu quả, tiến hành khai thác tận diệt.
Những hình ảnh này được ghi lại tại khu vực lòng Hồ Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Người dân đang sử dụng sung điện để đánh bắt cá.
Bất chấp lời khuyến cáo của cơ quan chức năng, tình trạng này diễn ra khá phổ biến tại đây. Chúng tôi rất là bức xúc trong năm 2016 và 2017 thì chúng tôi cũng coi như là chết đi mất hai người. Đấy, mà tôi cũng là một người lãnh đạo bí thư chi bộ cơ sở xóm mà thường xuyên lãnh đạo và chỉ đạo và tuyên truyền.
Vận động bà con nhân dân không nên dùng các cái máy kích điện, nó ảnh hưởng môi trường và chết người. Đấy, mong bà con tìm cái việc khác để làm, nhưng mà cũng nói xong lại chết rồi.
Chưa được mấy cái cuộc họp rồi.
Còn đây là những đối tượng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ vì hành vi sử dụng thuốc nổ.
Mìn tự chế để đánh bắt cá trên biển.
Công cụ mà họ dùng để tận diệt nguồn thủy sản hết sức nguy hiểm.
Không chỉ cá mà ngay cả con người cũng có thể mất mạng bất cứ lúc nào.
Khi sử dụng sung điện để đánh bắt, tất cả các loài sinh vật dưới nước nằm trong bán kính 2 mét.
Độ sâu hơn 2 mét đều bị hủy diệt.
Cá con, trứng cá hay thủy sinh đều không còn cơ hội sống sót.
Đồng nghĩa với việc nguồn lợi thủy sản không thể tái tạo, ảnh hưởng đến đa dạng sinh học.
Mìn, thuốc nổ thì phạm vi hủy diệt còn rộng hơn rất nhiều.
Trên thực tế, đã có không ít những cái chết thương tâm.
Mà nguyên nhân cũng vì sử dụng loại phương tiện này để đánh bắt cá.
Thế nhưng dường như vẫn chưa đủ sức để răn đe.
Những con người vẫn đang xem thường tính mạng của mình, xem thường pháp luật.
Em luôn mong muốn là bao giờ bà con lấy nhà em làm cái gương đấy.
Noi theo để đừng có làm như thế nữa, bây giờ mình sống làm thế nào làm.
Thì mình không làm xung kích điện nữa, bây giờ mình phải góp ý với nhau.
Những người sai thì phải có người trái người sai.
bây giờ người trước trước chưa biết thì người đấy sau phải học
Đấy là rút ra bài học sau này mình không làm.
Không bao giờ dùng cái đấy nữa, bỏ hết tất cả đi.
Mình làm nghề khác và sống với nghề khác.
Mong muốn rằng là bà con nhân dân các vùng ven lòng hồ.
Cũng như là các hộ mà khai thác đánh bắt bằng sung điện.
Chất nổ, hóa chất độc hại, nắm bắt được các quy định của pháp luật.
Và các hành vi mà pháp luật nghiêm cấm để hiểu được.
Và từ đó có những cái rút kinh nghiệm và hạn chế trong cái việc khai thác đánh bắt.
Nghị định 103/2013 NDCP của Chính phủ quy định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong hoạt động thủy sản có nêu rõ, phạt tiền từ 1 đến 2 triệu đồng.
Đối với hành vi sử dụng công cụ kích điện để khai thác thủy sản.
Phạt tiền từ 20 đến 25 triệu đồng.
Đối với hành vi sử dụng vật liệu nổ để khai thác thủy sản trên biển.
Nếu hành vi này gây thương vong cho người khác.
Sẽ bị xử phạt theo đúng quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, việc đánh bắt bằng lưới kéo hay còn gọi là giã cào.
Sử dụng những công cụ có nguy cơ tận diệt nguồn thủy sản đã bị nghiêm cấm từ lâu.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn còn diễn ra ở khá nhiều nơi.
Gây không ít bức xúc cho người dân.
Những chiếc vó cá được dựng lên ở khu vực lòng hồ Dầu Tiếng.
Huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh để khai thác cá theo kiểu tận diệt.
Bên trong mỗi tròi như thế này có từ một đến hai máy kéo công suất lớn để kéo vó.
Gom các luồng cá đi qua.
Thiếu ý thức, bất chấp việc nguồn lợi thủy sản sẽ bị cạn kiệt.
Chỉ nhìn được cái lợi trước mắt là tình trạng của một bộ phận ngư dân hiện nay.
Dù có thâm niên đánh bắt nhiều năm.
Tuy nhiên, nhiều người còn chẳng quan tâm đến giai đoạn sinh sản của cá để tránh khai thác tận diệt.
Do cái sự giả cào á, nó cào nhiều quá rồi nó làm mất đi cái nguồn sinh của cái con cá hoặc con ghẹ, con tôm.
Tại vì nó nạo vét nhiều quá, đâm ra là nó mất đi những cái trứng.
Những cái sinh nở của những con cá con tôm nó bị mất.
Cho nên ngày cái nó càng cạn kiệt.
Nói chung là cái tôm cua ghẹ cá thì mình cũng chẳng biết được nó đẻ lúc nào.
Ngày nào hầu như ngày nào cũng đánh bắt.
Không theo quy luật nào, bão gió thì nghỉ thôi.
Nó cạn kiệt thì nó lại phải đẻ chứ.
Đã đến lúc cần có sự chung tay vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương.
Cùng các cơ quan chức năng trong việc tuyên truyền, vận động bà con chấm dứt ngay tình trạng dùng sung điện.
Thuốc nổ hoặc những công cụ đánh bắt cá dẫn đến nguy cơ tận diệt nguồn thủy sản.
Làm nguy hại đến tính mạng của con người.
Bên cạnh các chế tài xử phạt nghiêm minh thì điều cần thiết hơn cả.
Vẫn là ý thức của người dân trong việc bảo vệ nguồn tài nguyên thủy sản.
Bảo vệ tính mạng, đừng vì lợi ích trước mắt mà để lại những hệ lụy khôn lường.